Thưa quý vị, thời tiết mưa gió những ngày vừa qua ở hầu khắp các vùng miền trên cả nước.
Khiến cho các đợt lũ quét, sạt lở diễn ra càng nhiều hơn.
Vậy mưa lớn sẽ còn tiếp tục đến khi nào chị Bích Liên?
Thưa anh Trung Kiên cũng như là quý vị khán giả.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì mưa đã bắt đầu giảm dần rồi ạ.
Và theo dự báo là trong ngày hôm nay thì mưa chỉ diễn ra ở một số nơi thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thôi.
Còn thưa quý vị, từ sáng cho đến chiều thì trời vẫn nắng.
Với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ không vượt quá 31 độ do có lợi thế về địa hình cao.
Còn với Nam Bộ thì thời tiết sẽ nóng hơn một chút.
Nhiều nơi phổ biến trong khoảng nhiệt là từ 32 cho đến ba mươi.
Độ ạ. Dạ vâng, còn với miền Bắc thì sao, khi mà ngày 4 tháng 8 vừa rồi.
Vụ sạt lở tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cũng đã dấy lên hồi chuông cảnh báo là.
Nếu như mà tiếp tục còn mưa kéo dài thì những cái vụ việc như này sẽ còn tiếp tục xảy ra.
Quý vị cũng có thể thấy là từ Tây Nguyên cho đến Nam Bộ thì mưa cũng sẽ bắt đầu giảm trong ngày hôm nay.
Thế nhưng mà từ Hà Tĩnh trở ra đến Bắc Bộ thì sẽ còn xuất hiện mưa trên diện rộng trong vòng 2 ngày tới ạ.
Với lượng phổ biến là từ 60 đến 120 mm và có những nơi thì trên 180 mm.
Nguy cơ sạt lở, lũ quét ở vùng núi và ngập úng ở khu vực trũng thấp, các khu vực đô thị vẫn rất cao.
Và Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đã đưa ra cảnh báo là có 52 huyện, thị xã và thành phố.
Ở khu vực miền núi phía Bắc, Thanh Hóa và Nghệ An có nguy cơ xảy ra sạt lở đất và lũ quét ạ.
Dạ vâng ạ, cảm ơn chị Bích Liên với những chia sẻ về thời tiết vừa rồi.